Chiều qua, tổ công tác đã kiểm tra đối tượng Sùng Xeo Quán, trú tại huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai, điều khiển xe máy từ ngã ba xã Bản Lầu đi Nậm Chảy và phát hiện một bao tải để trong cốp xe.
Kiểm tra bao tải, lực lượng chức năng phát hiện bên trong có 49 gói ni lông màu xanh chứa gần 10 viên ma túy tổng hợp.
Số ma túy này đang trên đường mang đi tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Vâng, cũng liên quan đến ma túy thì tại tỉnh Hải Dương, qua công tác trinh sát nắm tình hình tại khu vực đường Hoàng Ngân.
Phường Cẩm Thượng, thành phố Hải Dương, công an tỉnh Hải Dương đã phát hiện bắt quả tang Trịnh Ngọc Hồi.
Trú tại huyện Cẩm Giang, đang có hành vi bán trái phép chất ma túy.
Cơ quan điều tra đã thu giữ ba gói nhỏ có chứa các chất tinh thể màu trắng. Qua đấu tranh, Hồi khai nhận số ma túy trên là ma túy đá và heroin.
Điều tra mở rộng, lực lượng công an khám xét nơi ở của đối tượng Lý Hoàng Cung ở khu 4 phường Bình Hàn, thành phố Hải Dương.
Thu giữ 1.385 viên nén màu nâu, một túi ni lông ma túy dạng cỏ.
Một túi ni lông có 9 cục heroin, 5 túi ni lông ma túy đá, một túi ni lông thuốc viện, 122 viên nén màu trắng, 26 viên nén màu hồng.
Một khẩu súng cồn tự chế và hai bình xịt hơi cay cùng với nhiều vũ khí thô sơ các loại.
Được biết đối tượng Cung đã có 6 tiền án về các tội cướp tài sản, cướp giật tài sản, mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy và trộm cắp tài sản.
Còn đối tượng Hồi có một tiền án về tội buôn bán hàng lậu.
Vào sáng nay, Tòa án Nhân dân.
Tỉnh Lâm Đồng đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án hình sự đối với các bị cáo Phú Ngọc Hoàng về tội giết người.
Phan Đức Tiến và Nguyễn Hoàng Minh về tội gây dối trật tự công cộng. Cả ba đều trú tại huyện Đơn Dương, tỉnh Lâm Đồng.
Theo cáo trạng vào ngày 17 tháng 12 năm 2015, nhóm của Hoàng gồm 6 người đã xảy ra mâu thuẫn với nhóm của Nguyễn Quốc Hùng cùng chú tại huyện Đơn Dương.
Sau khi hai bên xô sát đánh nhau thì Phan Đức Tiến trong nhóm của Hùng đã dùng dao đâm Hoàng một nhát.
Lúc này Hoàng cướp được dao và đuổi theo Tiến để đánh. Hùng lao vào thì bị Minh đánh lại và Hoàng quay lại trực tiếp cầm dao đâm vào lưng và bụng của Hùng dẫn đến tử vong.
Tại phiên xét xử, thấy hành vi trên của các bị cáo thể hiện tính côn đồ, coi thường pháp luật, đồng thời nhằm để răn đe giáo dục các đối tượng khác.
Nên Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã tuyên phạt bị cáo Phú Ngọc Hoàng 9 năm tù giam về tội giết người.
Phan Đức Tiến 12 tháng tù giam và Nguyễn Hoàng Minh 9 tháng tù treo về tội gây rối trật tự công cộng và buộc các bị cáo phải bồi thường cho gia đình bị hại 98 triệu đồng.
Tiếp tục bản tin là cụm tin vắn về việc bắt giữ các đối tượng trộm cắp tài sản tại Hải Dương và Vĩnh Long.
Sau một thời gian tập trung điều tra rà soát, Công an huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương đã làm rõ đối tượng Phạm Đức Thoan, chú xã Đồng Kỳ, là đối tượng đột nhập vào nhà anh Phạm Minh Thiên.
Chú xã Ngọc Kỳ vào hồi đầu tháng 6 vừa qua để lấy trộm một máy ảnh hiệu Canon, một máy tính xách tay, một điện thoại iPhone có tổng trị giá tài sản khoảng 17 triệu đồng.
Ngoài vụ trộm cắp trên, Thoan khai nhận còn gây ra nhiều vụ trộm cắp tại nhà dân ở xã Hưng Đạo, huyện Tứ Xuyên và xã Tân Kỳ, tổng trị giá khoảng 70 triệu đồng.
Tiếp đó, trên đường tuần tra, lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Tứ Kỳ đã phát hiện đối tượng Nguyễn Văn Nguyên, chú huyện Thanh Hà và đồng bọn đang có hành vi trộm cắp tài sản của gia đình anh Phạm Xuân Thăng ở thị trấn Tứ Kỳ.
Tăng vật thu giữ gồm 3,5 cây vàng, một số dây chuyền, nhẫn và một số vật dụng khác, tổng trị giá khoảng 150 triệu đồng.
Công an huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương đang tiếp tục mở rộng điều tra, củng cố hồ sơ để đưa các đối tượng ra xử lý theo quy định của pháp luật.
Còn tại tỉnh Vĩnh Long, vào chiều qua 20 tháng 6, Công an thành phố Vĩnh Long đã bắt quả tang Lê Tấn Đạt, trú phường 9 thành phố Vĩnh Long, đang có hành vi trộm cắp tài sản. Mày đi ngang nhà nó mấy giờ? 1 giờ.